Mặc dù nằm ngoài quy hoạch cây trồng của chính quyền địa phương, nhưng vài năm trở lại đây.
Khi giá thu mua hạt sa chi tăng cao, nông dân tại tỉnh Đắk Lắk đã liên tục mở rộng diện tích trồng cây sa chi.
Dẫn đến đầu ra của cây sa chi không ổn định, giá cả sụt giảm và gây khó khăn cho người trồng.
Đây là vườn sa chi với 200 gốc của ông Nông Văn Tiếp.
Để có được vườn sa chi này, đầu năm 2018, gia đình ông đã chuyển đổi diện tích tiêu bị chết.
Với mong muốn phát triển được kinh tế gia đình nhờ loại cây trồng mới này.
Tuy nhiên chỉ khoảng hơn nửa năm trồng, sau khi thu hoạch vụ đầu tiên thì giá hạt sa chi bắt đầu giảm liên tục.
Không chỉ khiến cho gia đình ông gặp khó khăn mà ngay đến cả tiểu thương thu mua cũng không còn mặn mà thu mua vì không có đầu ra. Tôi đi tìm hiểu là biết được giá.
Sachi 140.000 một ký hạt. Sau rồi về là trồng chưa được thu hoạch là còn 120, đến được thu hoạch là gần 60.000. Xong rồi dần dần giảm xuống còn lại 30.000 rồi là 2.
Sa chi này phải không? Làm ra như thế này, đấy, ra được sản phẩm đẹp, tốt, nhưng mà không ai thu mua thì cực kỳ khó khăn cho người dân.
Và cực kỳ khó khăn cho những người gọi là tiểu thương như chúng tôi.
Vì mua về không biết bán cho ai cả và cũng không thể mua cho dân được.
Không biết bán cho ai cả.
Là vì cây sa chi chưa có trong quy hoạch cây trồng của địa phương.
Nên tất cả các diện tích trồng sa chi đều do người dân trồng tự phát.
Khi nhận thấy giá trị kinh tế của hạt sa chi đang cao mặc dù chưa có thị trường tiêu thụ ổn định.
Quy trình chế biến, sản xuất cũng chưa hình thành nên dẫn đến nhiều rủi ro về kinh tế khi cung vượt quá cầu.
Vì vậy, cơ quan chức năng đưa ra khuyến cáo người dân cần thận trọng khi phát triển loại cây trồng này.